Công an thành phố Thái Bình vừa bắt tạm giam đối tượng Bùi Thị Duyên, sinh năm 1988, về tội trộm cắp tài sản.
Vào hồi 17 h 30 phút ngày 28 tháng 6, tại chợ Đề Thám, phường Đề Thám, thành phố Thái Bình.
Công an thành phố Thái Bình phối hợp với quần chúng nhân dân bắt quả tang Bùi Thị Duyên.
Có hành vi trộm cắp xe máy nhãn hiệu WS biển kiểm soát 17B1 13574.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Duyên khai nhận do ham chơi đua đòi, Duyên đã lợi dụng sơ hở của người dân.
Dựng xe ở nơi công cộng mà không khóa cổ khóa càng để thực hiện hành vi phạm tội.
Từ đầu tháng 6 năm 2015 đến nay, Duyên đã thực hiện chót lọt 7 vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn thành phố.